Là số phí các hãng hàng không phải thực hiện theo thông tư số 53/2019 của Bộ Giao thông Vận tải. Ngoài ra, hãng bay phải nộp những khoản phí dịch vụ hàng không khác cho các cảng hàng không như phí thuê quầy bán vé giờ chót, phí thuê quầy hành lý thất lạc, phí sử dụng thiết bị đầu cuối. Như vậy, để thực hiện được một chuyến bay, bình quân một vé máy bay sẽ phải gánh trên 20 loại chi phí, cả trực tiếp và gián tiếp. Trân trọng cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh, chuyên gia kinh tế, giảng viên cao cấp Học viện Tài chính đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Thưa ông, tôi đang có trong tay chiếc